Tại một điểm vui chơi ngoài trời ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Bất ngờ một chùm bóng bay bơm khí hydro phát nổ khiến 9 người bị thương.
Các nạn nhân sau đó đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu và điều trị.
Vụ việc trên là lời cảnh báo tới người dân về mức độ nguy hiểm.
Khi cho con em mình chơi những chùm bóng bơm khí hydro.
Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân từ 4 đến 33 tuổi.
Vào cấp cứu sau khi xảy ra sự việc nổ bóng bay nói trên.
Tình trạng chung của các nạn nhân là bị bỏng khá nặng.
Quá trình hồi sức cấp cứu vẫn đang được các bác sĩ tiến hành.
Trong số 6 nạn nhân hiện đang cấp cứu tại Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Trường hợp của chị Nguyễn Thị Thanh Diệp, 33 tuổi, là nặng nhất.
Theo kết quả ban đầu, nạn nhân này bị bỏng độ 3, 5 nạn nhân còn lại bị bỏng độ 2.
Hiện công tác tập trung điều trị bỏng cho các nạn nhân.
Đang được các bác sĩ Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới thực hiện.
Năm trường hợp bỏng độ 2 sẽ có hướng điều trị thuận lợi.
Riêng trường hợp bỏng độ 3, theo các bác sĩ, chắc chắn sẽ để lại nhiều di chứng về sau.
Vụ việc này chính là lời cảnh báo nguy hiểm của những chùm bóng bay bơm khí hydro tới người dân cả nước.